Nên nhiệt ở các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn giảm xuống dưới 19 độ, trời chuyển rét.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống, nhiễu gió đông thì đẩy thêm ẩm vào.
Vì thế mà ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Riêng khu vực ven biển và các tỉnh đồng bằng sẽ là những nơi có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa trong ngày và đêm hôm nay phổ biến trong khoảng từ 20 bốn mươi mm, có nơi còn trên 50 mm.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh.
Và gió đông đều yếu, vì thế mà diện mưa ở khu vực này trong ngày và đêm hôm nay chỉ ở mức độ giải rác.
Đối với khu vực các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và cả Lạng Sơn.
Chịu ảnh hưởng mạnh của không khí lạnh nên nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 23 đến 25 độ, trời lạnh cả ngày.
Còn các khu vực khác của phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cao trong khoảng từ 27 đến 28 độ.
Trong khi ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Không khí lạnh cũng đã chớm tác động đến khu vực Bắc của miền Trung, cùng lúc thì nhiễu động gió đông cũng ảnh hưởng.
Trong ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục rồn xuống nhiều hơn, gió đông cũng lấn mạnh vào.
Vì thế mà vùng mưa rông sẽ mở rộng xuống tận cả khu vực tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên thì đối với các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Vẫn là những nơi mà tương tác của không khí lạnh và gió đông diễn ra mạnh mẽ nhất.
Vì thế sẽ là vùng tâm mưa của miền Trung.
Với lượng mưa ngày và đêm phổ biến trong khoảng từ 30 đến 60 mm.
Vùng giáp danh giữa Hà Tĩnh và Quảng Bình có nơi lượng mưa có thể sấp xỉ 100 mm.
Do có mưa nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình.
Sẽ chỉ giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Khu vực từ Quảng Trị đến Phú Yên nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận trời không mưa, ngày có nắng.
Với nền nhiệt độ khu vực này cao.
Trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam thì thời tiết ngày đầu tuần vẫn là ít mưa, nắng nhiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Một số nơi nhiệt độ cao trên 33 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ sẽ là từ 32 đến 35 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Từ ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc.
Mạnh dần lên mức cấp 5, sau tăng lên mức cấp 6, giật tới cấp 7, biển động.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, nắng giáo.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.